Đã bị bóc lột sức lao động với công việc nặng nhọc và không được trả công. Khi một số nạn nhân bỏ trốn về và làm đơn tố cáo, Hà Đình Khiêm đã bỏ trốn sang Trung Quốc. Vào ngày 7 tháng 1 năm 2016, khi Hà Đình Khiêm trở về Việt Nam và lẩn trốn tại xã Trường Sinh, huyện Tuần Giáo thì bị các lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, 5 tấn mặt hàng đông lạnh không rõ nguồn gốc, trong đó nhiều sản phẩm đã quá hạn sử dụng, vừa được cơ quan chức năng phát hiện tại kho hàng có địa chỉ 219 đường Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Quá trình làm việc, lực lượng chức năng phát hiện trong kho có hàng chục thùng hộp xốp chứa các.
Hàng đông lạnh gồm thịt bò, các loại cá, thủy hải sản như mực, bạch tuộc, tôm, cua, ghẹ, trong đó có nhiều sản phẩm đang trong giai đoạn bốc mùi hôi thối.
Nhiều mặt hàng được bọc trong túi ni lông không có nhãn mác, một số mặt hàng có dán mác chữ Hàn Quốc.
Làm việc với cơ quan chức năng, đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Gió Biển, chủ của số hàng này đã không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Theo khai báo ban đầu cho biết, số hàng này đang được tập kết để chuẩn bị đưa vào các nhà hàng trên địa bàn thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn vào ngày hôm qua, trong khi đang thực hiện nhiệm vụ kiểm tra kiểm soát, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện chiếc xe ô tô khách.
Đang vận chuyển nhiều mặt hàng thực phẩm do Trung Quốc sản xuất, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc nhập khẩu hợp pháp và chưa qua kiểm định.
Lô hàng bị tạm giữ gồm 150 chai giấm xào, dầu xào.
Xì dầu và rượu trắng, 60 lọ tương ớt, dầu ớt, 30 kg ớt nghiền dùng để chế biến thực phẩm, 20 kg bột chiên xù, 9 kg đậu dị cùng với hàng chục kg gia vị các loại.
Chủ lô hàng trên là Vi Thị Thêu, thường trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội khai nhận đã mua toàn bộ số thực phẩm lậu này tại khu vực cửa khẩu Tân Thanh, Lạng Sơn, vận chuyển về các tỉnh phía sau.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an huyện Châu Thành đã bắt quả tang.
Nguyễn Văn Nhiếp, thường trú tại huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An, đang bày bán đĩa VCD, DVD không tem nhãn tại chợ Tân Huề Đông ở xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 1.000 đĩa không tem nhãn các loại.
Bước đầu làm việc, Nguyễn Văn Nhiếp khai nhận đã mua số đĩa trên từ thành phố Hồ Chí Minh về Bến Tre để bán kiếm lời thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn tại tỉnh An Giang, tại tổ 11 khóm Bình Đức 5, phường Bình Đức.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, Công an tỉnh An Giang đã tiến hành kiểm tra và bắt quả tang cơ sở sản xuất cá tra phi lê do Trịnh Ngọc Minh.
Trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên làm chủ, đã có hành vi xả nước thải chưa qua xử lý ra sông Hậu gây ô nhiễm môi trường.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở của Trịnh Ngọc Minh đang phi lê khoảng 12 tấn cá tra nguyên liệu dưới nền nhà.
Nước thải trong quá trình sản xuất được ông Minh thải trực tiếp xuống sông Hậu mà không qua hệ thống xử lý nước thải trước khi thải vào môi trường.
Được biết cơ sở sản xuất của ông Minh chưa đăng ký giấy phép kinh doanh, chưa làm thủ tục giấy tờ về công tác bảo vệ môi trường.
Hiện cơ quan chức năng đã lấy mẫu nước thải, phân tích mức độc hại cụ thể để có những biện pháp xử lý sai phạm. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh 120 giây. Cảm ơn sự quan tâm.